Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 5 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Và trong 3 giờ qua thì áp thấp nhiệt đới gần như đã ít di chuyển.
Vào hồi 4 giờ sáng ngày hôm nay thì vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng cho đến Bình Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Vâng, dự báo trong 12 giờ tới thì áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km, đi vào đất liền khu vực từ Đà Nẵng cho đến Bình Định.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Do tính chất địa hình thì mỗi mùa mưa bão, vùng miền núi và trung du nước ta thường xảy ra tình trạng lũ quét, lũ ống.
Nước từ thượng nguồn đổ về ào ạt, các ngầm đập tràn nhanh chóng chìm ngập trong dòng nước chảy mạnh.
Và đó chính là một mối nguy hiểm khôn lường khi mà người tham gia giao thông bất chấp để vượt qua.
Vâng, chính vì vậy để phòng tránh rủi ro khi lưu thông qua các khu vực ngầm, đập tràn vào mùa mưa lũ.
Người dân cần cẩn trọng, không chủ quan và dứt khoát là không cố tình vượt qua khi mà quan sát thấy có hiện tượng nước đang dâng cao.
Cần chú ý đến hệ thống các biển cảnh báo, thước đo mực nước sâu, cảnh báo nguy hiểm từ chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Thêm một điều cần chú ý nữa khi chúng ta phải ứng phó với mưa bão trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Đó là trong trường hợp phải đi sơ tán thì ngoài nhu yếu phẩm thì quý vị đừng quên mang theo khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn.
Và tuân thủ những quy định về phòng chống dịch theo hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Và theo thông tin chúng tôi có được thì ngay trong đêm ngày hôm qua và sáng sớm ngày hôm nay.
Nhiều địa phương tại miền Trung đã phải hứng chịu mưa lớn lên đến hàng trăm mm.
Huyện ở các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi có nguy cơ xảy ra ngập lụt.
Và cơn bão số 5 cũng đã gây ra một số thiệt hại ban đầu.